Là địa phương giàu bản sắc văn hóa các dân tộc thiểu số, thời gian qua tỉnh Lào Cai đã chú trọng bảo tồn và phát triển các làng nghề truyền thống.
Việc bảo tồn các làng nghề không những giữ gìn văn hóa mà còn góp phần nâng cao thu nhập cho đồng bào các dân tộc.
Nghề chạm bạc ở thôn Xéo Bờ Hồ, xã Mường Hum, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đang được xem là một điển hình giúp người dân vừa có thêm thu nhập vừa bảo tồn được bản sắc văn hóa.
Là một trong số ít những người theo đuổi nghề chạm bạc truyền thống nhiều năm nay, anh Tẩn Phù Chu tại thôn Xéo Pờ Hồ cho biết.
Mặc dù thu nhập của nghề không cao, tuy nhiên để bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của cha ông để lại nên anh vẫn duy trì nghề chạm bạc như một thói quen hàng ngày.

Năm 2017, xã Mường Hum đã thành lập hợp tác xã, hỗ trợ trang thiết bị máy móc cho người dân, nâng cao chất lượng và giá trị sản phẩm, tạo thêm việc làm và thu nhập.
năm hai nghìn mười bảy xã mường hôm đã thành lập hợp tác xã hỗ trợ trang thiết bị máy móc cho người dân nâng cao chất lượng và thu nhập
năm hai nghìn mười bảy xã mường hôm đã thành lập hợp tác xã hỗ trợ trang thiết bị máy móc cho người dân nâng cao chất lượng và thu nhập